Xin được chuyển sang những thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, thực hiện truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Sáng nay, hơn 4.000 phạm nhân đã được đặc xá trước thời hạn theo quyết định của Chủ tịch nước.
Tại trại giam Phú Sơn 4, tỉnh Thái Nguyên, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã trao quyết định đặc xá cho 97 phạm nhân.
Trong số 97 phạm nhân được trao quyết định đặc xá trước thời hạn, có 6 phạm nhân người nước ngoài.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Kế thừa và phát huy truyền thống nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Chỉ tính riêng từ năm 2008 đến nay, thực hiện luật đặc xá.
Nhà nước ta đã thực hiện được 6 đợt đặc xá tha tù trước thời hạn.
Cho 81.795 phạm nhân và 917 người đang được hoãn, tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Đại đa số người được đặc xá đã trở về nơi cư trú, ổn định cuộc sống, làm ăn lương thiện.
Tỷ lệ tái phạm thấp, Phó Thủ tướng căn dặn, đặc xá mới chỉ là bước đầu hướng thiện.
Cần phải nỗ lực cố gắng để tái hòa nhập cộng đồng, không để bị lôi kéo vào con đường phạm pháp.

Lao động, cải tạo, tiến bộ ở trại giam. Tôi tin rằng các anh, các chị sẽ vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Và khi đó các anh các chị sẽ tự tin hơn, vững vàng hơn trong cuộc sống.
Đối với các phạm nhân chưa được hưởng đặc xá lần này, Phó Thủ tướng mong muốn các phạm nhân tiếp tục nỗ lực cố gắng.
Chấp hành nghiêm chỉnh nội quy trại giam, tích cực học tập, lao động, cải tạo.
Để sớm đủ điều kiện hưởng sự khoan hồng.